Thông tin cập nhật về vụ tai nạn thảm khốc xảy ra vào sáng nay tại Lai Châu khiến 13 người chết.
Đó là theo thiết bị giám sát hành trình, chiếc xe bồn thời điểm gây tai nạn đã chạy với tốc độ lên tới 109 km trên giờ.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 15 tháng 9 tại km 57 561 trên tuyến quốc lộ 4D qua thị trấn Tam Đường.
Huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã xảy ra vụ tai nạn giữa xe bồn biển kiểm soát 24C 06376 và ô tô khách 16 chỗ biển kiểm soát 25B.
Va chạm khiến hai xe lao xuống suối sâu có nhiều tảng đá, khiến 13 người tử vong, hai người bị thương.
Theo Ban An toàn Giao thông tỉnh Lai Châu, nguyên nhân ban đầu được xác định do xe bồn chạy quá tốc độ quy định.
Cụ thể, thiết bị giám sát hành trình của Tổng cục Đường bộ thông báo tốc độ xe bồn vào lúc 9 giờ 10 phút là 109 km trên giờ.
Đã đâm vào xe khách.